Thưa quý vị, một mùa xuân mới sum vầy ấm áp đã đến với mọi nhà và để đảm bảo bình yên cho nhân dân yên tâm đón Tết.
Đặc biệt là trong khoảng khắc giao thừa, lực lượng công an trên cả nước đã tổ chức nhiều phương án đảm bảo an ninh an toàn cho người dân.
Những tổ công tác của lực lượng cảnh sát cơ động đã tỏa đi khắp 32 địa điểm bắn pháo hoa trên toàn thành phố Hà Nội.
Từ chiều ngày 9 tháng 2, tức 30 Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, đến sáng mùng 1 Tết ngày mùng 10 tháng 2 dương lịch.
Công an tp Hà Nội huy động 100% cán bộ chiến sĩ các đơn vị trực thuộc ứng trực làm nhiệm vụ tại các địa bàn trọng điểm.
Khu vui chơi giải trí, điểm bắn phá hoa để phòng ngừa tội phạm, xử lý các đối tượng trộm cắp, móc túi, cướp giật.
Bên cạnh đó, lực lượng chức năng làm nhiệm vụ liên tục triển khai các phương án nhằm kịp thời ngăn chặn hành vi đua xe trái phép.
Lạng lách đánh võng, gây mất an toàn giao thông cũng như phân luồng, bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại vui chơi đón giao thừa.
Trung đoàn đã tổ chức quán triệt triển khai, đặc biệt là thành lập các tổ công tác đi khảo sát, tập trung vào chính địa điểm trận địa bắn pháo hoa tầm cao kết hợp với tầm thấp.
Để từ đó bố trí lực lượng nó phù hợp với từng địa điểm, từng chốt.
Ngoài công tác lực lượng bố trí trực tiếp tham gia bảo vệ thì trung đoàn bố trí.
Lực lượng ứng trực tại đơn vị, ứng trực một số địa điểm gần với địa điểm trận địa bắn pháo hoa nhất.
Mục đích là sẵn sàng hỗ trợ tăng cường cho lực lượng của trung đoàn cũng như các lực lượng công an thành phố khi có yêu cầu.
Mục đích cuối cùng là để phương châm để bà con đón xuân, đặc biệt là thưởng thức các màn bắn pháo hoa được vui vẻ, an lành trong đêm giao thừa.
Dịp Tết Nguyên đán 2024, thành phố Hồ Chí Minh bắn pháo hoa đêm giao thừa tại hai.
Theo đó, Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động 100% quân số túc trực tại các vị trí trọng yếu.
Địa điểm bắn pháo hoa trên địa bàn thành phố để kịp thời điều tiết phân luồng.
Giúp cho người dân xem bắn pháo hoa an toàn thuận lợi.
Theo ghi nhận trong tối ngày 9 tháng 2, các khu vực trên địa bàn thành phố khá thông thoáng.
Không xảy ra tình trạng kẹt xe.
Gác lại việc riêng trong đêm giao thừa, Công an tỉnh Sơn La đã triển khai công tác.
Bố trí lực lượng phương tiện thường trực, bảo đảm tuyệt đối an toàn.
Tại các địa điểm diễn ra các hoạt động vui chơi giải trí, tổ chức bắn pháo hoa.
Để ứng phó kịp thời với các tình huống xảy ra.
Với những nỗ lực của lực lượng công an toàn tỉnh, tình hình an ninh trật tự được đảm bảo.
Ủn tắc giao thông, tai nạn giao thông và đua xe trái phép không xảy ra.
Người dân Sơn La đã được đón thời khắc giao thừa trong vui tươi và an toàn.
Hơn 100 cán bộ chiến sĩ thuộc các đội nghiệp vụ của công an thành phố sẽ tăng cường xuống các xã phường.
Phối hợp với lực lượng công an cơ sở, lực lượng bảo vệ dân phố, lực lượng dân phòng.
Đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự, phục vụ cho nhân dân đón Tết vui xuân an toàn.
Đúng theo phương châm lực lượng Công an Nhân dân phải thức cho dân ngủ, gác cho dân vui chơi.
Và lấy niềm vui hạnh phúc của nhân dân làm lẽ sống của mình.
Tại thành phố Huế, mặc dù thời tiết không được thuận.
Lợi, trời mưa phùn nhưng rất nhiều bà con nhân dân tổ chức ra đường đón xem các chương trình nghệ thuật bắn pháo hoa.
Ngay từ rất sớm, Công an tp Huế đã huy động 100% cán bộ chiến sĩ, lực lượng bảo vệ dân phố.
Phương tiện kỹ thuật, tổ chức tuần tra lưu động vừa mật phục vừa công khai.
Nhằm kịp thời phát hiện, bắt xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Lực lượng cảnh sát giao thông, trật tự tổ chức phân luồng, điều hòa, hướng dẫn giao thông.
Tại các tuyến đường trọng điểm, không để ủn tắc giao thông.
Kịp thời phát hiện xử lý các hành vi lạng lách đánh võng, nẹt bô.
Gây mất trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng.
Công an phường cũng đã triển khai lực lượng theo kế hoạch của công an phố đã phân công.
Và đặc biệt là có hai tổ tuần tra lưu động để phục vụ cho công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Và đặc biệt là phòng chống đốt pháo hoa, pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Và kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm về đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Phục vụ nhân dân vui xuân đón Tết được bình yên.
Nhân dân cả nước đã đón một mùa xuân mới an toàn, đầm ấm.
Đó cũng là niềm vui, niềm hạnh phúc của cán bộ chiến sĩ các lực lượng công an toàn quốc.
Những người góp phần giữ trọn mùa xuân bình yên.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Công an tỉnh Nghệ An.
Về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Và lễ hội xuân 2024, lực lượng cảnh sát giao thông công an Nghệ An đã tiến hành trực 100% quân số.
Tuần tra khép kín 24 trên 24 giờ, xuyên đêm, xuyên tết, tập trung xử lý các vi phạm.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và tuyên truyền hướng dẫn hỗ trợ nhân dân.
Ngay trong đêm giao thừa, lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện và xử lý nhiều trường hợp vi phạm.
Về nồng độ cồn, qua công tác tuần tra kiểm soát cũng đã phát hiện một số trường hợp vi phạm khác.
Quá trình làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện đúng theo quy định, quyết tâm không để.
Tai nạn giao thông nghiêm trọng, đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Bên cạnh đó, cảnh sát giao thông công an Nghệ An cũng sẽ chủ động các phương án phân luồng.
Kịp thời điều tiết khi lưu lượng phương tiện đông, tăng cường giúp đỡ người dân bằng những hành động thiết thực.
Trong những ngày Tết và khi người dân quay trở lại sau kỳ nghỉ.
Công an thành phố Đà Nẵng cho biết hiện nay trên các hội nhóm, các trang mạng xã hội lan truyền thông tin.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng sẽ không kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn.
Trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn. Tuy nhiên, công an khẳng định đây là thông tin sai sự thật.
Theo chỉ đạo của Bộ Công an và lãnh đạo Công an thành phố, toàn lực lượng cảnh sát giao thông Công an Đà Nẵng.
Sẽ tăng cường kiểm tra nồng độ cồn trên toàn địa bàn với tinh thần.
Thực hiện xuyên đêm giao thừa, xuyên Tết không có ngày nghỉ.
Trước đó, Công an thành phố đã ban hành kế hoạch tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trước, trong và sau Tết Giáp Thìn 2024, yêu cầu công an các đơn vị địa phương tiếp tục triển khai.
Thực hiện nghiêm túc, quyết liệt, đồng bộ các biện pháp để tăng cường đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết và trong đó tăng cường xử lý hành vi vi phạm nồng độ cồn, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Toàn lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng tổ chức trực 100% quân số, tăng cường tuần tra kiểm tra.
Xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm quy định về nồng độ cồn, đảm bảo tình hình giao thông trên địa bàn.
Được thông suốt để nhân dân vui Tết đón xuân.
Công an huyện Gò Công Tây, tỉnh Tiền Giang vừa xử phạt vi phạm hành chính đối với Nguyễn Văn Lực.
Trú tại huyện Gò Công Tây về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Trước đó, Lực điều khiển xe mô tô thì bị tổ công tác công an huyện Gò Công Tây tiến hành kiểm tra hành chính và lập biên bản.
Tuy nhiên Nguyễn Văn Lực không hợp tác, tổ công tác đã tiến hành tạm giữ phương tiện theo quy định.
Sau đó Nguyễn Văn Lực đã cùng em ruột điều khiển xe mô tô đuổi theo tổ công tác và yêu cầu cung cấp biên bản về lỗi vi phạm.
Trong lúc đối thoại, Nguyễn Văn Lực đã dùng điện thoại ghi hình vụ việc, đăng tải lên Facebook cá nhân và chia sẻ cho nhóm khác với nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Lực đã thừa nhận hành vi vi phạm và đã xóa bài viết trên trang cá nhân, cam kết không tái phạm.
Đồng thời công an huyện Gò Công Tây ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính là 7 triệu 500 ngàn đồng.
Công an huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Trần Tuấn Kiệt quê ở tỉnh Bình Phước và Bùi Thanh Bạo quê ở tỉnh An Giang để điều tra về hành vi vận chuyển và buôn bán pháo nổ trái phép.
Trước đó, công an huyện Vĩnh Cửu bắt quả tang Kiệt đang vận chuyển 81 hộp pháo nổ trái phép có trọng lượng 133 kg trên xe ô tô tại ấp Cây Xoài, xã Tân An.
Qua điều tra mở rộng, cơ quan công an bắt Bạo là đồng bọn với Kiệt làm nhiệm vụ đi trước.
Đường tránh lực lượng chức năng phát hiện trong quá trình vận chuyển số hàng trên đi tiêu thụ.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 02 ngày 17 tháng 12 năm 2000.
Đối với đối tượng Thạch Thị Phan Ni, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại khóm Vĩnh Bình, phường 2, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng về tội tham ô tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 19 tháng 7 năm 2016 đối với đối tượng Trịnh Trường Lâm, sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại khóm 2, phường 1, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã số 22 ngày 31 tháng 12 năm 2011 của Công an thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng là đối tượng Sơn Lâm, còn gọi là Sơn Lên, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại ấp Prey Chop, xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Trần Hữu Lợi sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 400.
Trên 23 Nguyễn Huệ, khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã số 04 ngày 9 tháng 5 năm 2019 cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.